Ngày 8 tháng 3 theo giờ địa phương, tại thành phố Santiago của Chile diễn ra lễ ký kết Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương Toàn diện và Tiến bộ, gọi tắt là CPTPP, một văn kiện được cho là TPP thế hệ mới, một bước tiến lớn đối với 11 quốc gia thành viên.
Ngay sau khi trở thành ông chủ thứ 45 của Nhà Trắng, ngày 20 tháng 1 năm 2017, Tổng thống Mỹ Donald Trump lập tức tuyên bố Mỹ sẽ rút khỏi TPP, vốn được xem là một trong những di sản của chính quyền tiền nhiệm.
Tuy nhiên, không có Mỹ và quá trình đàm phán giữa 11 quốc gia có rất nhiều trắc trở.
Nhưng về cơ bản, hiệp định này vẫn là một hiệp định có chất lượng cao, có ý nghĩa to lớn đối với công cuộc cải cách thể chế, cải cách chính sách.
Cải cách điều tiết của mỗi quốc gia.
Từ đó kỳ vọng sẽ đem lại môi trường đầu tư kinh doanh vô cùng thuận lợi cho các nước tham gia.
CPTPP giữ nguyên các nội dung cốt lõi của TPP cũ với hy vọng chờ sự quay lại của Mỹ.
Tuy nhiên, trong số 8.000 trang tài liệu của CPTPP được thông qua, có hơn 20 điều khoản đã bị tạm hoãn hoặc sửa đổi so với thỏa thuận TPP trước đây.
CPTPP có những điểm khác biệt so với TPP, trong đó đáng chú ý là việc tạm hoãn lại hơn.
20 điều khoản của thỏa thuận ban đầu. Đây là những điều khoản vốn gây ra rất nhiều tranh cãi.
CPTPP một khi được thực thi sẽ xóa bỏ tới 95% hàng rào thuế quan giữa 11 thành viên còn lại.
Gồm Việt Nam, Australia, Brunei, Canada, Chile, Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru và Singapore.
Vốn chiếm 12,9% GDP toàn cầu.
Tương đương với khoảng 10.000 tỷ đô la Mỹ và 14,9% giá trị giao thương thế giới, đem lại lợi ích thiết thực cho 500 triệu người.
Thỏa thuận CPTPP sắp được ký kết là văn kiện vô cùng quan trọng, bởi lẽ những quy tắc mà Tổ chức Thương mại Thế giới đề ra. If they expressed interest in coming back in, then that would be up to the parties to have that.
Đang ngày càng kém hiệu quả, đặt ra những nguy cơ lớn cho thương mại toàn cầu.
Các nước thành viên TPP 11 tỏ ra rất nhanh chóng trong việc quảng bá những lợi ích kinh tế mà thỏa thuận có thể mang lại.
TPP thế hệ mới sẽ giúp tạo thêm nhiều việc làm trên tất cả các lĩnh vực tại Australia như nông nghiệp, chế tạo, khai khoáng, dịch vụ.
Bởi lẽ hiệp định này sẽ tạo ra những cơ hội mới về tự do mậu dịch trải rộng từ châu Mỹ đến châu Á.
Ưu tiên hàng đầu hiện nay là lợi ích thiết thực cho các nước thành viên sau thời gian dài đàm phán.
Hiện là lúc chúng ta cùng tiến đến một TPP thế hệ mới với một tầm nhìn chung.
Để được thông qua, khác với TPP, CPTPP chỉ cần 6 trên 11 thành viên nhất trí và sẽ có hiệu lực sau 60 ngày kể từ thời điểm ký.
Một CPTPP vắng bóng Mỹ nhưng là một hiệp định đồng thuận, đã và đang mở ra cơ hội mới cho 500 triệu người dân của các quốc gia thành viên.
Sau thời gian thảo luận, sửa đổi và đi đến thống nhất, giờ chính là lúc CPTPP chính thức ra đời.